Đối tượng kết hợp nhiều thủ đoạn từ theo dõi thông tin tài khoản ví tiền điện tử, thuê thám tử tư theo dõi địa chỉ và di biến động của các nạn nhân, từ đó tiến hành lén cài thiết bị định vị vào xe của nạn nhân để theo dõi, dàn cảnh gây tai nạn trên đường, rồi dùng vũ khí khống chế, đánh đập, đe dọa, ép buộc nạn nhân phải chuyển tiền điện tử sang tài khoản của bọn chúng.
Đến thời điểm hiện tại, Cục Cảnh sát Hình sự đã bắt giữ 7 đối tượng và đang tiếp tục truy bắt các đối tượng khác.
Tòa án Nhân dân quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt nhóm 4 bị cáo quê tại tỉnh Bắc Giang và Hải Dương.
Tại phường Hòa Thuận Đông, quận Hải Châu, gồm Nguyễn Văn Chiến 1 năm tù, Trương Ngọc Tú, Vũ Đình Sơn, Nguyễn Trung Hiếu, chung mức án là 9 tháng tù giam cùng với hành vi cho vay lãi nặng.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ tháng 2 năm 2018 đến tháng 12 năm 2019, trên địa bàn quận Hải Châu và thành phố Đà Nẵng.
Nhóm đối tượng trên đã cho 24 người dân vay tiền với mức lãi suất cao, thu lợi tổng số tiền gần 1 tỷ 500 triệu đồng.
Với lãi suất từ 20 đến 40.
Một tháng, các con nợ sẽ phải trả tiền gốc và lời theo ngày tại những địa điểm được các đối tượng thông báo qua điện thoại nhằm tránh sự theo dõi của cơ quan công an.
Nếu các con nợ không trả tiền đúng kỳ hạn sẽ bị uy hiếp và tạt chất bẩn.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, cơ quan công an phát hiện 8 máy tính xách tay cùng với nhiều sổ ghi nợ, chứng minh nhân dân.
Trước hội đồng xét xử, các bị cáo đã tỏ ra thành khẩn và ăn năn về hành vi phạm tội của mình. Thưa quý vị, giải tờ rơi vu khống cán bộ nhâm.

Vào ngày 17 tháng 5 năm 2020, Nhâm Hồng Ba in 250 tờ rơi nêu tên một số cán bộ, lãnh đạo đang công tác tại Ủy ban Nhân dân phường với nội dung như sau.
Có quan hệ bất chính, không đủ năng lực, trình độ chuyên môn rồi giải ra khu vực phường Bãi Bông.
Vào ngày 28 tháng 5 và ngày 11 tháng 6, Công an thị xã Phổ Yên đã tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở và nơi làm việc của đối tượng.
Thu giữ hai bộ máy tính để bàn, hai máy in và một số đồ vật phương tiện có liên quan đến vụ việc.
Hiện công an thị xã Phổ Yên đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại vườn cao su thuộc ấp Tân Đông 1, xã Tân Lập, Công an huyện Tân Biên phối hợp với các đơn vị liên quan.
Đã bắt quả tăng 15 đối tượng đang tham gia lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tăng vật thu giữ là 5 hộp xí ngầu, một đĩa sứ và trên 57 triệu đồng, 12 điện thoại di động, 11 xe mô tô cùng nhiều vật dụng có liên quan khác.
Điểm lắc tài xỉu này do Trần Văn Thanh, ngụ tại ấp Bến Rộng, xã Thạnh Đức, huyện Gò Dầu đứng ra tổ chức.
Do hiện nay các cửa khẩu không cho người xuất nhập cảnh.
Nên Thanh đã mở sòng tài xỉu ở vườn cao su vắng người, xa khu dân cư ở trên và liên lạc với những người chơi bạc.
Ở các huyện Tân Châu, Bến Cầu và Tân Biên tụ tập đến sát phạt nhau và thu tiền sâu.
Hàng ngày sòng lắc tài xỉu này thu hút từ 15 cho đến 20 người đến chơi bạc.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh.
Mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục đón xem các chương trình khác của chúng tôi trên ANTV.